Chào quý vị khán giả, bây giờ là 18 giờ 30 phút. Mời quý vị theo dõi chương trình Thời sự tối của Truyền hình Nhân dân. Chương trình tối nay thứ Tư ngày 22 tháng 3 sẽ có những nội dung chính sau đây.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hà Nội tìm giải pháp cho giao thông tỉnh. Trong phần tin quốc tế, Thổ Nhĩ Kỳ ngừng tổ chức meeting tại Đức.
Mỹ, Hàn Quốc xác nhận Triều Tiên phóng tên lửa.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 62 năm ngày thành lập Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Hai tháng 3 năm 1955, 22 tháng 3 năm 2015.
Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam đã gửi điện mừng.
Tới Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Hai năm qua, dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Nhân dân Lào đã vượt qua muôn vàn khó khăn thử thách.
Giành được những thắng lợi vẻ vang trong sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Bảo vệ và xây dựng đất nước.
Đặc biệt, qua 30 năm thực hiện đường lối đổi mới do Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Khởi xướng và lãnh đạo, nhân dân Lào đã giành được những thành tựu to lớn.
Trên tất cả các lĩnh vực, không ngừng nâng cao đời sống của nhân dân Lào.
Và uy tín, vị thế của nước Cộng.

những thành tựu mà đảng nhân dân cách mạng lào và nhân dân lào anh em

Sản Việt Nam và nhân dân Việt Nam nhiệt liệt chúc mừng những thành tựu mà Đảng Nhân dân Cách mạng Lào và nhân dân Lào anh em đã giành được sau 30 năm đổi mới và hơn một năm triển khai.
Nghị quyết đại hội lần thứ 10 của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Việt Nam ủng hộ mạnh mẽ công cuộc đổi mới của Lào và tin tưởng vững chắc rằng.
Tiếp tục truyền thống và phát huy những thành tiệu đã đạt được dưới sự lãnh đạo.
Của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, nhân dân Lào sẽ tiếp tục giành được.
Nhiều thành tiệu mới, to lớn hơn nữa trong công cuộc đổi mới thực hiện.
Thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 10 của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Xây dựng thành công một nước Lào hòa bình, độc lập, dân chủ, thống nhất.
Và phồn vinh theo mục tiêu xã hội chủ nghĩa.
Cùng ngày, đồng chí Hoàng Bình Quân, Ủy viên Trung ương Đảng.
Trưởng ban Đối ngoại Trung ương Đảng ta đã gửi điện mừng tới đồng chí.
Sủn Thon Sành Nhà Chắc, Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng ban đối ngoại Trung ương Đảng.
Nhân dân Cách mạng Lào và đoàn đại biểu Ban Đối ngoại Trung ương cũng đã đến.
Chúc mừng Đại sứ quán nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tại Việt Nam.
Nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Na Uy tại Việt Nam Siren Jemay Eriksson.
Và đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Séc tại Việt Nam Vitebslav Greb.
Tại buổi tiếp đại sứ Na Uy, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cảm ơn.
Chính phủ Na Uy đã dành cho Việt Nam nguồn vốn ODA quan trọng.
Góp phần hỗ trợ Việt Nam hoàn thành trước thời hạn một số mục tiêu phát triển.
Thiên niên kỷ của Liên Hợp Quốc.
Về trao đổi thương mại, đầu tư hai nước thời gian qua đã phát triển.
Nhưng chưa tương xứng với tiềm năng.
Chủ tịch Hội đề nghị hai bên tăng cường trao đổi kinh nghiệm.
Chuyển giao công nghệ trong các lĩnh vực mà Na Uy có thế mạnh và Việt Nam có nhu cầu.
Hiện Na Uy đang là điều phối viên đàm phán hiệp định thương mại tự do.
Giữa Việt Nam với khối mậu dịch tự do châu Âu.
Vì vậy, Chủ tịch hội đề nghị Na Uy thúc đẩy sớm kết thúc đàm phán.
Và ký kết hiệp định này.
Về phần mình, Đại sứ Na Uy Siren Jime Eriksen hy vọng.
Hiệp định thương mại tự do sẽ sớm được ký kết và mở ra cơ hội kinh doanh mới cho các nước.
Đồng thời mong muốn quan hệ thương mại hai nước trong thời gian tới sẽ được thúc đẩy mạnh mẽ hơn.
Đại sứ Na Uy thông báo trong tháng 5 sẽ có một đoàn doanh nghiệp kinh doanh.
Về lĩnh vực kinh tế biển đến Việt Nam để mở rộng hợp tác.
Tại buổi tiếp Đại sứ Cộng hòa Séc, Đại sứ Vitezslav Greb bày tỏ.
Việt Nam là đất nước mà ông rất yêu quý.
Bởi đây là đất nước có bề dày lịch sử và người Việt Nam luôn kiên cường.
Trong đấu tranh giành độc lập dân tộc.
Hiện tại có khoảng 100.000 kiều bào Việt Nam đang sinh sống và học tập tại Séc.
Đây là cộng đồng lớn thứ ba ở châu Âu sau Đức và Pháp.
Cách đây không lâu, cộng đồng người Việt đã được chính phủ Séc công nhận là dân tộc thiểu số.
Chính phủ Séc cũng mong muốn được hỗ trợ nhiều hơn nữa để người Việt Nam tại Séc.
Phát triển và giữ gìn bản sắc dân tộc.
Cảm ơn Chính phủ, nhân dân Cộng hòa Séc đã tạo điều kiện cho cộng đồng người Việt ở Séc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định.
Những người Việt ở Séc đã có những đóng góp nhất định trong sự phát triển của Séc.
Chủ tịch Quốc hội cũng bày tỏ vui mừng và hoan nghênh ngài Tổng thống Cộng hòa Séc.
Sẽ có chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam trong tháng 6 này.
Cùng với chuyến thăm của đoàn đại biểu cấp cao của Quốc hội Việt Nam.
Sẽ mở ra một giai đoạn phát triển trong mối quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa hai nước.
Thưa quý vị, tiếp tục chuyến thăm và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sáng nay, Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long cùng Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Đã dự lễ khánh thành tòa văn phòng 17 tầng hạng A đầu tiên ở quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau 12 năm có mặt ở Việt Nam, từ một công ty kho vận.
Mapletree trở thành một trong những tập đoàn bất động sản Singapore lớn nhất tại Việt Nam.
Tính đến nay, tập đoàn Singapore này đã đầu tư khoảng 1,2 tỷ đô la Singapore.
vào nhiều lĩnh vực khác nhau từ khu phức hợp văn phòng, bán lẻ, công nghiệp, kho vận.
Năm 2016, tập đoàn có nhiều khoản đầu tư quan trọng như mua lại dự án Kumho Asiana Plaza.
Với giá trị thương vụ được ước tính trên 200 triệu đô la Mỹ.
Mở rộng dự án nhà xưởng công nghiệp ở Bình Dương.
Tòa nhà với tổng diện tích 28.380.
Dự án khu phức hợp quy hoạch và phát triển thành nhiều giai đoạn với tổng diện tích 4,4 ha.
Giai đoạn đầu tiên, trung tâm thương mại SC Vivo City được đưa vào hoạt động.
Với mô hình liên doanh với Sài Gòn Corp.
Một phần dự án căn hộ dịch vụ và khu căn hộ cao tầng dự kiến hoàn thành vào cuối năm 2017.
Sau khi dự lễ khai trương tòa nhà văn phòng Mapletree Business Center.
Thủ tướng Lý Hiển Long đã tham quan siêu thị SC Vivo.
Thủ tướng Lý Hiển Long dự kiến dành chọn ngày mai 23 tháng 3.
Để viếng đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
và hội kiến với các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thưa quý vị và các bạn, nhân kỷ niệm Ngày nước Thế giới năm 2000.
Sáng nay, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Tổ chức lễ meeting tại Trung tâm Văn hóa Kinh Bắc, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Với chủ đề nước thải.
Trong Ngày nước Thế giới năm nay, Liên Hợp Quốc muốn hướng đến mục tiêu phát triển bền vững.
Nhằm tăng cường xử lý và tái sử dụng nước thải.
Báo cáo của Bộ Tài nguyên và Môi trường khẳng định.
Tăng trưởng kinh tế, sức ép dân số và chất lượng cuộc sống liên tục gia tăng trong những thập kỷ qua.
Đã dẫn đến tình trạng ô nhiễm, suy thoái và cạn kiệt nguồn nước.
Hiện nay, hầu hết các sông của Việt Nam đều đang có dấu hiệu ô nhiễm ở các mức độ khác nhau.
Nhiều khu vực đang thiếu nước ngọt nghiêm trọng.
Theo thống kê của Bộ Tài nguyên và Môi trường, mỗi năm cả nước có khoảng 9.000 người tử vong.
Và trên 200.000 trường hợp được phát hiện ung thư.
Một trong những nguyên nhân là do sử dụng nguồn nước ô nhiễm.
Để giải quyết vấn đề này, Đảng và Nhà nước đã có nhiều chủ trương, giải pháp.
Nhằm tăng cường khả năng quản lý, khai thác và sử dụng bền vững tài nguyên nước.
Bộ Tài nguyên và Môi trường cũng triển khai nhiều nhóm giải pháp như tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức của cộng đồng trong sử dụng bền vững tài nguyên nước.
Cũng trong ngày hôm nay, hưởng ứng Ngày nước thế giới, tại trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Vinh, Nghệ An.
Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phối hợp với công ty P&G Việt Nam tổ chức kỷ niệm Ngày nước thế giới.
Đồng thời kết hợp triển khai dự án hợp tác hỗ trợ nước sạch thông qua cung cấp gói bột lọc nước PNG.
Và thực hiện buổi đào tạo hướng dẫn sử dụng gói bột lọc nước PNG cho các tỉnh thường xuyên bị ảnh hưởng bởi thiên tai.
Dự án nhằm cung cấp nước uống sạch cho hơn 200.000 hộ gia đình trong 3 năm tại 6 tỉnh bị ảnh hưởng thiên tai.
Gồm Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Long An, An Giang và Đồng Tháp.
Đồng thời góp phần giảm tỷ lệ các bệnh liên quan đến nguồn nước.
Từ năm 2004 đến nay, với gói bột lọc nước PNG đã cung cấp 11 tỷ lít nước sạch.
Giúp cứu sống được hàng chục ngàn người ở 85 quốc gia trên thế giới.
Các đối tượng chính được hưởng lợi là những người không có nước uống sạch, trẻ em suy dinh dưỡng.
Những người bị nhiễm HIV AIDS, các gia đình trong tình trạng khó khăn hay đang hứng chịu thiên tai.
Trước sức ép gia tăng dân số và phát triển kinh tế, nước đang ngày càng bị khai thác và sử dụng vượt quá lượng có thể phục hồi.
Sự cạn kiệt nguồn nước, sự gia tăng về nhu cầu nước sạch, sự suy giảm về chất lượng nguồn nước.
Là những thách thức toàn cầu mà nhân loại phải đối mặt.
Nhân ngày Quốc tế nước sạch, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Thành phố Goma, Congo nằm bên hồ chứa nước ngọt lớn nhất thế giới.
Đây cũng là khu vực có lượng mưa hàng năm cao.
Thế nhưng, cơ sở hạ tầng thiếu thốn đã khiến một nửa dân số của thành phố này không có nước sạch để dùng.
Thiếu nước máy và tình trạng cắt điện liên tục khiến việc cung cấp nước không được thường xuyên.
Đó là lý do tại sao mà mọi người phải đi lấy nước từ hồ.
Hoặc khu vực xung quanh.
Nước bẩn là nguyên nhân gây ra các bệnh như tiêu chảy.
Trong khi đó, tại Ấn Độ, 330 triệu người, tức 1/4 dân số nước này.
Đang sống trong các vùng hạn hán.
Mưa nắng thất thường, những giếng nước giờ đây cũng khô cạn.
Mực nước liên tục giảm trong khoảng 6 đến 7 năm trở lại đây.
Tình trạng khô hạn ngày càng nghiêm trọng.
Theo báo cáo của Liên Hợp Quốc, 80 quốc gia đang đối mặt với tình trạng thiếu nước.
Và 2 tỷ người không được tiếp cận với nguồn nước sạch.
Cứ 20 giây lại có một trẻ em tử vong vì các bệnh liên quan đến tình trạng thiếu nước sạch.
Và điều kiện vệ sinh phù hợp.
Nguồn nước sạch tự nhiên trên thế giới ngày một trở nên khan hiếm.
Chưa kể tình trạng ô nhiễm nguồn nước khiến cho vấn đề thêm trầm trọng.
Thiếu nước sạch sẽ là một trong những nguyên nhân dẫn tới khủng hoảng xã hội trong tương lai.
Để tránh những mối họa khôn lường do thiếu nước ngọt.
Liên Hợp Quốc đã kêu gọi các quốc gia, các thành phần kinh tế.
Tăng cường đầu tư vào các dự án để mở rộng hạ tầng cơ sở dự trữ.
Cung cấp nguồn nước, cải thiện chất lượng nguồn nước hiện có.
Trong đó có việc tìm kiếm nguồn nước ngầm, xây thêm hồ đập chứa nước.
Mà theo tính toán cần tới nguồn vốn khổng lồ.
Lên tới 6.700 tỷ đô la Mỹ từ nay đến năm 2020.
Bên cạnh đó, Liên Hợp Quốc cũng đề nghị các quốc gia trên thế giới.
Tận dụng nước thải như một nguồn tài nguyên.

Trình liên tiếp bắt giữ khối lượng lớn ma túy tại các địa phương.
Hà Nội tìm giải pháp cho giao thông tỉnh.
Tám đối tượng trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy xuyên quốc gia.
Với quy mô lớn vừa bị cơ quan điều tra công an huyện Kỳ Sơn, Nghệ An.
Triệt phá, thu giữ nhiều tăng vật.
từ đầu năm hai nghìn mười bảy
Các trinh sát đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an huyện Kỳ Sơn.
Đã phát hiện một đường dây buôn bán ma túy thường xuyên hoạt động trong rừng.
Tại khu vực bản Trường Sơn, xã biên giới Nậm Cắn, với quy luật hoạt động rất tinh vi.
Với sự tích cực và chủ động đấu tranh, triệt xóa đường dây nói trên.
Ngày 18 tháng 3 năm 2017, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kỳ Sơn.
Đã họp và xác lập chuyên án để đấu tranh.
Sau nhiều ngày bám mục tiêu đối tượng, lúc 8 giờ sáng ngày 21 tháng 3.
Ban chuyên án nhận được tin báo, phát hiện một nhóm đối tượng vào khu vực lán trại C5 của Lầu Y Chử.
Nhận định đây là thời gian thích hợp để phá án.
Lực lượng công an đã bao vây và ập vào bắt gọn 8 đối tượng.
Trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy xuyên quốc gia.
Tăng vật thu giữ hơn 20 gram heroin, 400 viên ma túy tổng hợp.
Hai khẩu súng tự chế, 13 viên đạn, 10 triệu đồng tiền mặt, hai xe máy và nhiều tăng vật khác.
Hiện công an huyện Kỳ Sơn đã tiến hành giám định số tang vật thu giữ nói trên.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng, bắt các đối tượng liên quan trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy này.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy C47 Bộ Công an.
Chiều ngày 21 tháng 3, Cục đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Lục Thanh Đồng, 43 tuổi, trú tại thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó vào tối ngày 18 tháng 3, đối tượng này đang vận chuyển 100 bánh ma túy.
Thì bị lực lượng cảnh sát phát hiện bắt giữ trên địa bàn tỉnh Hòa Bình.
Theo Đại tá Nguyễn Đức Thính, trưởng phòng 3, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đường dây buôn bán ma túy xuyên quốc gia này được trinh sát phát hiện từ nhiều năm trước.
Sau một thời gian dài theo dõi, vào khoảng 20 h 30 phút ngày 18 tháng 3.
Ban chuyên án xác định nghi phạm sẽ vận chuyển ma túy từ Tây Bắc về xuôi.
Trên một chiếc xe 7 chỗ màu bạc, đồng thời tổ chức chốt chặn.
Tại trạm thu phí quốc lộ 6 đoạn qua huyện Lương Sơn, Hòa Bình.
Tuy nhiên, khi phát hiện lực lượng chức năng, đối tượng này đã chống trả rất quyết liệt.
Dù đã bị bắn thủng hai bánh xe bên phải.
Khi mà lực lượng công an ra tín hiệu thì đối tượng không dừng lại.
Thì buộc cái lực lượng chức năng phải nổ súng để khống chế đối tượng.
Đã bắn thủng hai cái lốp xe của đối tượng.
Nhưng đối tượng vẫn cố tình lao thẳng vào xe.
Vào cái lực lượng vây bắt để tẩu thoát.
Chạy được khoảng 20 km thì lực lượng chức năng thấy rằng.
Lúc này có thể tiến hành bắt giữ đối tượng.
Thì đã cho xe áp sát và sau đó một xe là hích mạnh và sườn xe.
Thì cái xe đó mới lật nghiêng và sau đó thì bắt được đối tượng và tang vật.
Thu được tang vật.

Lực lượng chức năng xác định đối tượng này là Lục Thanh Đồng, 43 tuổi.
Trú tại thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng.
Là một mắt xích quan trọng trong đường dây buôn bán ma túy cực lớn.
Từ vùng biên giới Tây Bắc về Hà Nội.
Khi đang vận chuyển 100 bánh heroin về Hà Nội để tiêu thụ.
Thì Đồng bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng này khai nhận được thuê vận chuyển số ma túy trên.
Với số tiền là 200 triệu đồng.
Chiều ngày 21 tháng 3, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lục Thanh Đồng.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Ngoài việc khởi tố vụ án, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Cũng đang tích cực điều tra, triệt phá các đối tượng liên quan.
Trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy này.
Thưa quý vị, ngày 9 tháng 3, cảng hàng không quốc tế Cát Bi đã xảy ra sự cố.
Máy bay mang số hiệu VJC 9.
Với đài kiểm soát không lưu Cát Bi từ 22 h 51 theo giờ Hà Nội.
Đến 23 giờ 24 phút, máy bay VJC 921 mới thiết lập được liên lạc, xin huấn lệnh khởi hành.
Và cất cánh an toàn lúc 23 h 58 phút.
Còn máy bay VJC 292, đến 23 giờ 38 phút máy bay thiết lập được liên lạc.
Và được điều hành hạ cánh an toàn lúc 23 giờ 54 phút. Đây là sự cố gián đoạn dịch vụ không lưu, uy hiếp an toàn cao. Nguyên nhân của sự việc này đã được Cục Hàng không Việt Nam làm rõ và.
Nguyên nhân trực tiếp được xác định là kíp trực đài kiểm soát không lưu.
Đã vi phạm nghiêm trọng các quy định về giao nhận và duy trì nhiệm vụ ca trực dẫn đến sự cố.
Cục Hàng không Việt Nam đã đình chỉ thực hiện nhiệm vụ của kíp trực.
Chỉ đạo Cảng vụ Hàng không miền Bắc xử phạt hành chính đối với hai kiểm soát viên của kíp trực nêu.

Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam đã thực hiện xử lý kỷ luật kiểm soát viên vi phạm theo quy định.
Đình chỉ nhiệm vụ đài trưởng, cử Phó trưởng Trung tâm Kiểm soát Không lưu Hà Nội có kinh nghiệm thay thế.
Và trực tiếp quản lý, điều hành đài kiểm soát không lưu Cát Bi.
Đồng thời tăng cường hai kiểm soát viên không lưu thay thế cho các kiểm soát viên vi phạm.
Cục Hàng không Việt Nam đang tiếp tục tổ chức điều tra, kiểm tra tổng thể.
Toàn diện hoạt động của đài kiểm soát không lưu Cát Bi để xử lý lỗi hệ thống.
Và yêu cầu Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam thực hiện các biện pháp triệt để.
Nhằm ngăn chặn, phòng ngừa sự cố trong tương lai.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Hội Tin học Việt Nam.
Tổ chức buổi lễ công bố báo cáo chỉ số sẵn sàng cho phát triển.
Và ứng dụng công nghệ thông tin truyền thông Việt Nam năm 2015.
Báo cáo Việt Nam ICT Index 2016 sẽ cung cấp các thông tin về thực trạng phát triển.
Và ứng dụng công nghệ thông tin truyền thông, đồng thời đưa ra những đánh giá.
Xếp hạng về mức độ sẵn sàng cho phát triển và ứng dụng công nghệ thông tin truyền thông.
Dựa trên cơ sở số liệu thu nhập được từ các khối, bộ, cơ quan ngang bộ.
Tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, tập đoàn kinh tế, tổng công ty và ngân hàng thương mại.
Qua báo cáo Việt Nam ICT Index 2016, Bộ Thông tin và Truyền thông hy vọng.
Sẽ giúp các bộ ngành địa phương và các doanh nghiệp hiểu rõ được hiện trạng phát triển.
Và ứng dụng công nghệ thông tin truyền thông của ngành mình, cơ quan, đơn vị mình.
Để từ đó đưa ra được những giải pháp định hướng phù hợp nhằm cải thiện việc phát triển.
Và ứng dụng công nghệ thông tin của đơn vị mình cũng như góp phần thúc đẩy sự nghiệp phát triển.
Và ứng dụng công nghệ thông tin truyền thông của cả nước nói chung và xây dựng chính phủ điện tử nói riêng.
Thưa quý vị, khó tìm được chỗ đậu đỗ xe và dù là lòng đường.
Vỉa hè hay bất cứ chỗ nào trống đều được tận dụng làm nơi đậu đỗ xe.
Đó là những vấn đề đã tồn tại nhiều năm nay ở thủ đô Hà Nội.
Thiếu quỹ đất cho giao thông tỉnh không phải là vấn đề mới và Hà Nội cũng đã áp dụng khá nhiều giải pháp.
Để bảo đảm tốt hơn nhu cầu đậu đỗ xe của người dân.
Xong, bài toán này thực chất vẫn chưa có lời giải rõ nét lâu dài.
Phố Hàng Mã, một trong rất nhiều con phố của quận Hoàn Kiếm.
Được các lực lượng chức năng của thành phố Hà Nội triển khai chiến dịch lập lại.
Trật tự vỉa hè. Tuy nhiên, hình ảnh xe máy xếp cạnh xe máy, làm việc ngay trên vỉa hè như thế này.
Không hiểu người đi bộ sẽ đi kiểu nào.
Thiếu bãi gửi xe tập trung, vì thế vỉa hè vẫn là địa điểm lý tưởng để đậu đỗ xe của người dân nơi đây.
Dù là để xe trong đúng phần kẻ vạch hay không.
Thì một quang cảnh chung.
Mà người ta dễ nhận thấy đó là sự lộn xộn vẫn còn tồn tại.
Mặc dù không phải khu vực được kẻ vạch để đậu đỗ xe hay là vỉa hè.
Thì xe ô tô vẫn cứ đậu đỗ hồn nhiên, thậm chí cả hàng dài, rất trật tự mà không bị ai xử phạt.
Những hình ảnh này cho thấy nhu cầu đậu đỗ xe của người dân đang quá tải.
Với khả năng cung ứng của các công ty khai thác điểm đỗ.
Chưa bao giờ Hà Nội bí bách chỗ đỗ xe như thế.
Trong đợt này tôi thấy cái việc đi kiếm một chỗ gửi xe là rất là khó.
Đi làm cả buổi sáng mà cứ lòng vòng để tìm xe, tìm chỗ đỗ, rất là mất thời gian.
Tôi cũng mong muốn là các cơ quan chức năng cũng như là những ban ngành có liên quan thì tạo điều kiện.
Sắp xếp bố trí những chỗ hợp lý để chúng tôi có chỗ gửi xe nó thuận lợi phục vụ cho công việc hàng ngày.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội hiện đang quản lý trên 600.000 xe ô tô.
Trên 5 triệu xe mô tô.
Trung bình mỗi ngày có 1.300 xe mô tô đăng ký mới và khoảng 200 xe ô tô đăng ký mới.
Trong khi đó, cư dân vẫn tiếp tục đổ dồn về đô thị, kéo theo đủ thứ nhu cầu.
Trong đó có nhu cầu để xe.
Hà Nội đã từng có những dự án bãi đỗ xe tĩnh nhưng đã bị chuyển đổi mục đích sử dụng.
Vậy, làm thế nào để giải bài toán thiếu trầm trọng điểm đỗ xe?
Nguyên nhân chủ yếu là hiện nay là do số lượng phương tiện quá lớn.
Mà trong khi cái bến điểm đỗ xe được xây dựng theo quy hoạch, đỗ hợp pháp thì lại rất ít.
Vì vậy là gây ra nhiều những cái bức xúc cho nhà quản lý cũng cho.
Hiện Hà Nội đang áp dụng nhiều giải pháp như bãi đỗ xe cao tầng.
Chuyển đổi chéo sang đỗ thẳng và thí điểm đỗ xe chẵn lẻ trên một số tuyến phố.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều ý kiến khác nhau.
Phố Giã Tượng, con phố đầu tiên của Hà Nội áp dụng thí điểm đỗ xe chẵn lẻ.
Song đến nay, dù giảm được tình trạng đậu đỗ xe cả hai bên phố, song người dân không đồng thuận. Phố này là phố Dã Tượng nó rất là nhỏ, thì để hai bên đường thì dĩ nhiên là nó rất là bị tắc giao thông, nhưng mà kể từ khi nhà nước bố trí lại chẵn lẻ thì thấy Dã Tượng này là không phù hợp, nên cân nhắc.
Tùy từng tuyến phố mà áp dụng được cái vấn đề là để xe bên chẵn bên lẻ. Tại Lý Thường Kiệt, khi chuyển sang đậu đỗ xe theo chiều dọc thay vì đỗ chéo.
Người dân cũng phải mất một thời gian ngắn để thích ứng và chuyển đậu đỗ xe sang phần đường không được phép vẫn xảy ra.
Đến ngày hôm nay sau một tuần thực hiện.
Thì bắt đầu nảy sinh ra hiện tượng lấn sang cả.
Đỗ sang bên phía bên đối diện đường không được cho phép.
Ngày 1 tháng 5 tới đây, Hà Nội sẽ chính thức thí điểm mô hình mới.
Đó là công nghệ thu phí trông giữ xe theo giờ.
Đồng thời lên kế hoạch giả sát quỹ đất để xây bãi để xe ngầm.
Tuy nhiên, có thể nói đây chỉ là những giải pháp mang tính giải quyết tình thế.
Chứ chưa thể đáp ứng đủ hiệu quả nhu cầu đậu đỗ của người dân.
Hiện nay quan trọng nhất với các đô thị, các thành phố.
Thì quan trọng nhất vẫn là phải được các bến điểm đỗ xe theo quy hoạch.
Phải sớm được triển khai xây dựng.
Hiện nay thành phố đã có những quy hoạch điểm đỗ xe rồi.
Chúng ta cần rà soát, đánh giá lại những cái điểm đỗ xe nào có thể đầu tư ngay được.
Thì phải đầu tư cho đầu tư ngay để các nhà đầu tư tham gia đầu tư.
Thì người dân sẽ có những cái chỗ đỗ xe hợp pháp đúng theo quy hoạch.
Thì đấy là cái giải pháp lâu dài.
Khó có thể mở rộng quỹ đất giao thông tĩnh.
Trong khi số phương tiện tham gia giao thông có nhu cầu dừng đỗ không ngừng tăng.
Một giải pháp hiệu quả và quyết liệt đang được đặt ra với các nhà quản lý.
Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy thành phố Hà Nội đã đưa ra nhiều biện pháp cho bài toán đỗ xe.
Nhưng dường như chưa mang lại hiệu quả cao.
Thành phố đang lên kế hoạch xây dựng 5 bãi đỗ xe ngầm.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia, nếu thực hiện được.
Thì đây sẽ là giải pháp cho việc đỗ xe trong đô thị.
Công viên Thống Nhất, chỉ một thời gian nữa.
Sẽ có một bãi đỗ xe ngầm diện tích lớn được hình thành trong khu vực này.
Theo kế hoạch, dự án sẽ được xây dựng trên diện tích hơn 10.000 m2 với quy mô 5 tầng.
Bốn tầng ngầm dành cho đậu xe và một tầng nổi dùng làm trung tâm thương mại.
Không chỉ vậy, tới đây thủ đô sẽ có 4 địa điểm xây dựng bãi đỗ xe ngầm khác.
Tại các vị trí là quảng trường tháng 8, cung thể thao quần ngựa, công viên Nhân Chính, công viên Thanh Nhàn.
Hiện tại, Hà Nội mới chỉ đáp ứng được 10% diện tích đất dành cho giao thông tĩnh.
Trước xu thế phát triển mạnh của các phương tiện giao thông như hiện nay.
Việc hình thành những bãi đỗ xe ngầm với diện tích lớn sẽ góp phần quan trọng.
Trong việc giảm tải những áp lực lên hạ tầng giao thông. Để tìm được một cái bãi đỗ xe ngầm hợp lý thì trước hết chúng ta phải xem xét đến cái quy hoạch ngầm. Ở trong đây.
Điều kiện địa chất, đất đai, điều kiện nước mặt, nước ngầm và đặc biệt tức là điều kiện các công trình kiến trúc ở xung quanh.
Một vấn đề rất quan trọng, tôi cho rằng cái này phải giải quyết từ cái quy hoạch chung.
Tức là kết nối giữa cái không gian ngầm này, nhất là về chỗ đỗ xe, với lại hệ thống giao thông xung quanh.
Nếu không kết nối chúng ta sẽ là giải quyết được chỗ đỗ xe.
Nhưng sẽ tiếp tục làm ra những cái điểm tắc nghẽn ở cái trên mặt đất đi.
Thứ nhất là cái bãi đỗ xe ngầm ấy thì thành phố đã có rất nhiều quy hoạch rồi.
Và bây giờ đang kêu gọi đầu tư thì việc xây dựng bãi ngầm đấy.
Cũng là hợp lý thôi.
Còn lâu dài tôi nghĩ là cái việc mà chắc chắn là thành phố cũng sẽ có những cái biện pháp.
Về quản lý sử dụng phương tiện cơ giới cá nhân một cách hợp lý.
Khi mà chúng ta phát triển được hệ thống vận tải công cộng.
Và hệ thống vận tải cá nhân lúc đó nó hỗ trợ cho nhau.
Thì cái nhu cầu đỗ xe nó cũng không quá bị cấp bách như thế nữa.
Thì cái hệ thống đỗ xe mà cái bãi đỗ xe quy hoạch của chúng ta.
Chúng ta cũng phải nên định hướng để quy hoạch làm sao.
Để phối hợp giữa vận tải cá nhân và vận tải công cộng một cách hợp lý.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành một văn bản truyền đạt ý kiến.
Của ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
về tiến độ thực hiện các bãi đỗ xe ngầm trên địa bàn.
Trong đó, ông Nguyễn Đức Trung yêu cầu khởi công nhiều dự án ngay giữa năm nay.
Nghiên cứu xây dựng cơ chế đặc thù thu hút các nhà đầu tư.
Điều này cho thấy quyết tâm của thành phố Hà Nội.
Trong việc triển khai các giải pháp về bãi đỗ xe trong đô thị.
Trong đó ưu tiên xây dựng các bãi đỗ xe ngầm.
Trong phần tin quốc tế, Thổ Nhĩ Kỳ ngừng tổ chức meeting tại Đức.
Mỹ, Hàn Quốc xác nhận Triều Tiên phóng tên lửa.
Các chính trị gia của Đảng Công lý và Phát triển cầm quyền.
Tại Thổ Nhĩ Kỳ vừa tuyên bố.
Sẽ không tiếp tục tổ chức các cuộc meeting ở nước Đức.
Trước thềm cuộc trưng cầu dân ý vào ngày 16 tháng 4 tới.
Về sửa đổi hiến pháp theo hướng gia tăng quyền lực.
Cho Tổng thống Tayyip Erdogan.
Đây được cho là một quyết định bất ngờ từ phía Thổ Nhĩ Kỳ.
Sau nhiều tuần căng thẳng ngoại giao giữa nước này.
Và các nước thành viên Liên minh châu Âu EU.
Trong thông báo, văn phòng hợp tác của đảng AKP.
Tại thành phố Cologne của Đức cho biết.
Tất cả các sự kiện tuần hành ủng hộ Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ.
Tayyip Erdogan vốn được lên kế hoạch trong tương lai.
Đã bị hủy bỏ và đây là quyết định được đưa ra tại Ankara.
Trong khi đó, người đứng đầu một tổ chức ủng hộ Tổng thống Erdogan.
Tại Đức cho biết các sự kiện bị hủy bỏ vì lý do an ninh.
Bộ Ngoại giao Đức đã hoan nghênh quyết định trên.
Đồng thời cho biết sẽ tạo điều kiện để 1,4 triệu người gốc Thổ.
Sinh sống tại Đức có quyền bỏ phiếu trong cuộc trưng cầu dân ý sắp tới.
Cuộc bỏ phiếu sẽ được tổ chức tại 13 lãnh sự quán.
Và một số địa điểm khác trên toàn nước Đức.
Từ ngày 27 tháng 3 tới ngày 9 tháng 4.
Liên quan đến cuộc bầu cử tổng thống Pháp.
Một nguồn tin tư pháp cho biết những vấn đề pháp lý.
Có liên quan đến ứng cử viên cánh hữu những người Cộng hòa.
Khi các công tố viên tài chính mở rộng điều tra.
Với cáo buộc gian lận nghiêm trọng và sử dụng giấy tờ giả.
Trong trả lương cho vợ và các con.
Cho các công việc không tồn tại trong Quốc hội.
Đã sử dụng các giấy tờ giả mạo để hợp pháp hóa khoảng 700.000 euro.
Mà vợ ông được trả cho các công việc không tồn tại.
Trong thời gian làm trợ lý tại Quốc hội.
Ứng cử viên Fillon đã bị truy tố về tội lạm dụng công quỹ.
Lên đến hàng trăm nghìn euro để trả lương cho vợ và con trai.
Trong nhiều năm cho các công việc không tồn tại trong Quốc hội.
Ông Fillon đã không chứng minh được với các nhà điều tra.
Về việc đã trả mức lương vượt quá 10.000 euro một tháng hồi năm 2007.
Trong khi thực tế vợ ông không làm việc.
Luật sư của ông Fillon cũng đã bác bỏ các cáo buộc mới.
Nhằm vào ứng cử viên tranh cử tổng thống Pháp này.
Bản thân ông Fillon cũng khẳng định sẽ không rút lui.
Trong cuộc đua vào Điện Élysée.
Sáng nay, Triều Tiên phóng tên lửa, song đã thất bại.
Quân đội Mỹ và Hàn Quốc đều xác nhận thông tin này.
Theo Bộ Quốc phòng Hàn Quốc, Triều Tiên đã phóng một quả tên lửa.
Từ khu vực gần căn cứ không quân Wonsan, song dường như đã thất bại.
Bộ này đang tiến hành phân tích thêm chi tiết về vụ phóng.
Và nhấn mạnh quân đội Hàn Quốc đã sẵn sàng cho khả năng Triều Tiên.
Có hành động khiêu khích, trong đó có khả năng phóng thêm tên lửa.
Trong khi đó, Bộ Chỉ huy Thái Bình Dương của Mỹ cho biết.
Quân đội nước này đã phát hiện một nỗ lực phóng tên lửa thất bại của Triều Tiên.
với việc một tên lửa phát nổ vài giây sau khi được phóng đi.
Nếu được xác nhận, vụ phóng tên lửa này diễn ra chỉ vài ngày.
Sau khi Triều Tiên tuyên bố thử thành công một loại động cơ mới.
Có thể sử dụng để phát triển các tên lửa tầm xa.
Đảng Dân Chủ theo đường lối tự do của Hàn Quốc cho biết.
Đảng này hôm nay đã bắt đầu tiến trình kéo dài 10 ngày.
Để lựa chọn ứng cử viên cho cuộc bầu cử tổng thống.
Sẽ được tiến hành vào ngày chín tháng 5 tới.
Tiến trình lựa chọn ứng cử viên cho cuộc bầu cử Tổng thống Hàn Quốc.
Bắt đầu bằng việc bỏ phiếu tại 250 điểm trên khắp cả nước.
Sau đó, kết quả của cuộc bỏ phiếu sẽ được kết hợp.
Với kết quả của các cuộc thăm dò qua điện thoại.
Cũng như bỏ phiếu bổ sung. Hiện có bốn người đang chạy đua.
Để trở thành ứng cử viên đại diện cho Đảng Dân Chủ.
Trong cuộc bầu cử tổng thống sắp tới.
Bao gồm cựu chủ tịch đảng Moon Jae-in.
Người vẫn luôn dẫn đầu trong các cuộc thăm dò ý kiến mới đây nhất.
Thống đốc tỉnh Nam Trung Cheong An Hee Trung.
Thị trưởng thành phố Seongnam Lee Jae-myung.
Và thị trưởng thành phố Gochang Choi Sung.
Theo dự kiến, Đảng Dân Chủ sẽ lựa chọn ứng cử viên của mình.
Sau cuộc bỏ phiếu lần cuối tại Seoul vào ngày 3 tháng 4 tới.
Thủ tướng Nhật Bản.
Shinzo Abe vừa tới Italy.
Chặng dừng chân cuối cùng trong chuyến công du châu Âu.
Và có cuộc hội đàm với người đồng cấp nước chủ nhà.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí sẽ nhấn mạnh tầm quan trọng.
Của tự do thương mại, chống chủ nghĩa bảo hộ.
Trong hội nghị thượng đỉnh của nhóm G7 vào tháng 5 tới.
Tại cuộc gặp đầu tiên giữa Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Và người đồng cấp nước chủ nhà Paolo Gentiloni.
Kể từ khi nhà lãnh đạo Italy nhậm chức.
Hai bên đều chia sẻ quan điểm rằng.
Nhật Bản và các quốc gia.
Eu cần giữ vững lập trường.
Về tự do thương mại trong hợp tác với Mỹ.
Quan điểm này sẽ được nêu rõ.
Trong hội nghị thượng đỉnh G7.
Dự kiến diễn ra trong 2 ngày.
Và 27 tháng 5 tới tại Sicily, Italy.
Có sự tham dự của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Người chủ trương ưu tiên chính sách bảo hộ thương mại.
Ngoài ra, hai nhà lãnh đạo khẳng định mong muốn.
Sớm đạt được một hiệp định mở rộng.
Trong các cuộc đàm phán thương mại tự do.
Đang diễn ra giữa hai bên.
Hai nhà lãnh đạo cũng nhất trí bắt đầu.
Các cuộc thương lượng về chuyển giao công nghệ quốc phòng.
Vốn là một phần trong nỗ lực thúc đẩy.
Hợp tác về an ninh và quốc phòng.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Đến đây xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.